Kính chào và mời quý vị, các đồng chí và các bạn cùng theo dõi bản tin 113 cập nhật của truyền hình Công an Nhân dân.
thưa quý vị vào sáng ngày hôm nay ngày mười năm tháng năm
Lãnh đạo Viện Kiểm sát Nhân dân tp Hcm cho biết đã phê chuẩn quyết định khởi tố bị can.
Và lệnh bắt tạm giam của công an cung cấp đối với bà Hồ Thị Thanh Phúc.
Tổng Giám đốc Công ty Cổ phần Phát triển Nam Sài Gòn Sadeco.
Bà Hồ Thị Thanh Phúc, Tổng Giám đốc Sadeco sẽ bị tạm giam 4 tháng để điều tra hai tội danh.
Tham mô tài sản và vi phạm quy định về quản lý sử dụng tài sản nhà nước gây thất thoát lãng phí.
Sadeco có trụ sở tại quận 1 tp hcm, được thành lập vào tháng 6 năm 1994.
Hoạt động trong lĩnh vực xây dựng công nghiệp, dân dụng, cơ sở hạ tầng.
Tư vấn lập dự án đầu tư kinh doanh bất động sản, sàn giao dịch bất động sản.
Kinh doanh cơ sở lưu trú du lịch.
Các dự án đã thực hiện gồm khu biệt thự cao cấp sông Ông Lớn.
Khu định cư Tân Quy Đông, ký túc xá công nhân khu chế xuất Tân Thuận.
Sau một tuần xét xử và nghị án vào chiều ngày 14 tháng 5.
Tòa án Nhân dân tỉnh Bà Rịa Vũng Tàu đã tuyên án vụ tham ô cố ý làm cháy.
Xảy ra tại công ty cổ phần bọc ống dầu khí Việt Nam PV Quating.
Theo đó, bị cáo Trần Đức Minh, nguyên giám đốc công ty cổ phần bọc ống dầu khí Việt Nam PV Quating.
Bị tuyên án 16 năm tù về tội tham mô tài sản.
Cùng với tội danh Phạm Ngọc Minh, nguyên phó giám đốc.
Nguyễn Thị Hà Nhung, nguyên trưởng phòng tài chính kế toán, cùng lĩnh 11 năm tù.
Bùi Nhật Vinh, nguyên trưởng phòng kinh tế kỹ thuật 10 năm tù.
Liên quan đến vụ án, ba bị cáo khác trong công ty bị phạt từ 2 đến 3 năm tù treo.
Về tội cố ý làm trái quy định nhà nước về quản lý kinh tế gây hậu quả nghiêm trọng.
Theo cáo trạng vào cuối năm 2013, công ty PV Quating thuộc công ty khí Việt Nam.
Đóng tại khu công nghiệp Phú Mỹ 1 sở hữu gần 53% vốn nhà nước.
Được giao bọc ống chống ăn mòn và bê tông gia trọng cho đường ống dẫn khí Nam Côn Sơn 2 giai đoạn 1.
Bị cáo Trần Đức Minh biết rõ vật tư trong thực tế thi công bọc ống cho đường ống Nam Côn Sơn 2 giai đoạn 1.
Cao hơn nhiều so với định mức do Viện Kinh tế Xây dựng Bộ Xây dựng lập nên, chỉ đạo và bàn bạc với Phạm Ngọc Minh.
Bùi Nhật Vinh, Nguyễn Thị Hàn Nhung nâng khống số vật tư sử dụng đưa ra ngoài để chiếm đoạt.
Những người này đã chỉ đạo nhân viên chuyển 836,8 tấn hạt nhựa và 6 loại vật tư khác nặng 100 tấn.
Trị giá hơn 48 tỷ đồng gửi vào kho ở Đồng Nai nhằm chiếm đoạt.
Để hợp thức hóa, Minh chỉ đạo các đồng phạm lập chứng từ kế toán nâng khống khối lượng vật tư xuất kho.
Cuối năm 2016, khi thôi giữ chức giám đốc PV Quang Tinh thì Trần Đức Minh bị tố cáo.
Khi Bộ Công an vào cuộc điều tra, bị cáo đã nộp toàn bộ số vật tư đang cất giấu.
Hoạt động tín dụng đen cho vay tiền với lãi suất khủng.
Nguyễn Viết Khánh trú tại thành phố Hà Nội và 7 đồng phạm khác vừa bị Viện Kiểm sát Nhân dân huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định hoàn tất cáo trạng.
Và chuyển hồ sơ cho Tòa án Nhân dân cung cấp để đưa ra xét xử về tội cho vay lãi nặng trong giao dịch dân sự.
Theo cáo trạng, trong khoảng thời gian từ tháng 10 năm 2018 đến tháng 1 năm 2019.
Nguyễn Viết Khánh và bảy đồng phạm đã đến thuê nhà số 45 đường Trần Quang Diệu, thị trấn Tuy Phước, huyện Tuy Phước, tỉnh Bình Định để hoạt động tín dụng đen.
Bằng nhiều thủ đoạn khác nhau, các đối tượng này đã cho 191 người trên địa bàn huyện Tuy Phước và thị xã An Nhơn vay tiền với lãi suất 180% một năm.
Tổng số tiền mà nhóm này đã cho vay là hơn 5,1 tỷ đồng, thu lợi bất chính hơn 783 triệu đồng.
Nếu con nợ không trả lãi khi đến hạn liền bị các đối tượng hành hung, dọa giết.
Đồng thời dùng nhiều biện pháp uy hiếp tinh thần của nạn nhân, gây ảnh hưởng đến trật tự trị an ở địa phương.
Và trưa ngày 15 tháng 5, Công an tỉnh Bình Dương đang phong tỏa hiện trường và điều tra vụ việc người chồng tử vong.
Người vợ nguy kịch nghi do tự thiêu tại nhà riêng, nằm trong một con hẻm trên đường Nguyễn Thị Minh Khai, phường Phú Hòa, thành phố Thủ Dầu Một, tỉnh Bình Dương.
Nhiều người dân sống xung quanh cho biết vào khoảng 8 giờ ngày 15 tháng 5, họ nghe thấy tiếng la hét tại căn nhà của nạn nhân.
Sau đó người dân chạy đến phát hiện ở căn nhà có mùi xăng nồng nặc nên chi hô nhiều người khác đến kiểm tra và trình báo lực lượng chức năng.
Lực lượng chức năng phá cửa vào bên trong và phát hiện anh Trần Văn Hùng sinh năm 1976 đã tử vong, chị Nguyễn Thị Diễm sinh năm 1976, vợ anh Hùng bị bỏng nặng.
Nạn nhân Diễm sau đó được chuyển tới bệnh viện cấp cứu trong tình trạng nguy kịch.
Và đến 12 h 30 phút cùng ngày, lực lượng công an vẫn đang phong tỏa hiện trường để điều tra vụ việc.
Cơ quan cảnh sát điều tra.
Công an quận Bình Tân, tp Hcm ngày hôm qua cho biết đã tạm giữ hình sự ông Ngô Ngọc An sinh năm 1956, trú tại quận Bình Tân, tp Hcm để điều tra về hành vi dâm ô đối với người dưới 16 tuổi.
Trước đó vào tối ngày 12 tháng 5, người nhà của bé gái 7 tuổi trú tại quận Bình Tân đến công an trình báo về việc con gái bị ông Ngô Ngọc An dâm ô.
Theo đó, khi gia đình đi công việc để bé gái ở nhà thì bị ông An sàm.

Phát hiện vụ việc đã đánh và giữ ông An lại.
Công an đã nhanh chóng có mặt tại hiện trường trích xuất camera an ninh để thu thập thông tin.
Trong camera có ghi lại cảnh ông An dùng tay kéo váy và đã có hành vi sờ đùi lên ngực rồi ôm hôn bé gái 7 tuổi.
Tại cơ quan công an, ông An đã thừa nhận toàn bộ hành vi nêu trên. Hiện công an quận Bình Tân tiếp tục củng cố hồ sơ để làm rõ vụ án.
Sử dụng trái phép chất ma túy trong quán karaoke, 7 thanh niên đã bị công an huyện Khói Châu, tỉnh Hưng Yên bắt quả tang.
Tại một quán karaoke vào tối ngày 13 tháng 5.
Kiểm tra tại phòng H302 quán karaoke Xmen, lực lượng chức năng phát hiện 9 thanh niên có biểu hiện sử dụng trái phép chất ma túy.
Kiểm tra nhanh có 7 người dương tính với ma túy, cơ quan công an đã thu giữ tại hiện trường hơn 4 gram ma túy ketamin.
cũng tại quán karaoke này vào ngày bảy tháng bốn lực lượng công an đã bắt quả tang sáu mươi chín đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy
tại quán karaoke này vào ngày bảy tháng bốn lực lượng công an đã bắt quả tang sáu mươi chín đối tượng sử dụng trái phép chất ma túy
Tại Quảng Ngãi, một chiếc xe ô tô 7 chỗ đã tông thẳng vào một nhà dân trên đường Nguyễn Du ở thành phố Quảng Ngãi, khiến hệ thống cửa của ngôi nhà này bị hư hỏng và một người thoát chết.
Cụ thể vào khoảng 23 h ngày 14 tháng 4, khi anh Trung Kiên sinh năm 1986 đang dắt xe máy vào nhà tại số 25 đường Nguyễn Du, phường Nghĩa Chánh, thành phố Quảng Ngãi.
Thì bất ngờ bị chiếc xe 7 chỗ ngồi Innova mang biển số 76A 04812 tông thẳng vào. Nhờ hệ thống cửa kiên cố che chắn nên anh Kiên đã thoát chết.
Nhận được tin báo, công an phường Nghĩa Chánh và các đơn vị nghiệp vụ công an thành phố Quảng Ngãi, tổ tuần tra vũ trang đã có mặt tại hiện trường.
Xác minh ban đầu, người điều khiển xe ô tô là Lê Đình Tuấn, sinh năm 1987, trú tại xã Hành Thuận, huyện Nghĩa Hành, tỉnh Quảng Ngãi. Hiện công an thành phố Quảng Ngãi vẫn đang tiếp tục điều tra vụ việc.
Thưa quý vị, xe điện chở khách du lịch hiện nay thì ngày càng xuất hiện nhiều tại các điểm vui chơi, đặc biệt là tại các khu du lịch biển.
Vào thời cao điểm của mùa du lịch thì ô tô điện đã trở thành phương tiện vận tải được du khách lựa chọn.
Xe điện bốn bánh được xem như là một phương tiện vận tải du lịch của thời 4.0, không khói bụi, không ô nhiễm với môi trường.
Tuy nhiên thì bên cạnh những mặt tích cực thì phương tiện xe điện bốn bánh cũng còn có nhiều điều bất cập trong khi vận hành khai thác sử dụng phục vụ du khách như là dừng đỗ sai quy định, chở quá người quy định.
Và đặc biệt là nhiều phương tiện không có giấy đăng ký và không có giấy kiểm định chất lượng.
Cũng như người điều khiển thì không có giấy phép lái xe.
Đây là những bất cập còn tồn tại của loại hình phương tiện này tại các khu du lịch như là Sầm Sơn và Hải Tiến Thanh Hóa, dẫn đến tình trạng lộn xộn khó khăn trong công tác quản lý.
Mời quý vị cùng theo dõi ghi nhận ngay sau đây.
Khu du lịch biển Sầm Sơn thu hút hàng vạn du khách vào mỗi dịp nghỉ lễ cũng như mùa du lịch.
Tại đây, loại hình phương tiện xe điện bốn bánh đã được sử dụng để phục vụ du khách nhiều năm nay.
Không phủ nhận những mặt tích cực mà loại hình này mang lại cho du khách và khu du lịch.
Tuy nhiên, song song với việc phát triển và nhu cầu của du khách thì loại hình dịch vụ này còn lộ ra những vi phạm.
Chỉ vài phút kiểm tra ngẫu nhiên các phương tiện xe điện đang di chuyển trên tuyến đường bờ biển, tổ công tác đã phát hiện nhiều lái xe không mặc đồng phục.
Dù xe có dán chữ của công ty xe điện, đặc biệt các lái xe không xuất trình được những giấy tờ liên quan đến xe.
Trong khi đó, quy định các phương tiện được phép hoạt động.
Phải có đầy đủ giấy tờ.
anh có đem đầy không
Công ty nên công ty bây.
Ngoài việc không xuất trình được giấy tờ, không có đồng phục thì tình trạng nhồi nhét chở quá số người quy định cũng diễn ra như thế này.
Những trường hợp bị kiểm tra này chỉ là một phần nổi của tình trạng xe điện chưa đủ điều kiện lưu thông nhưng vẫn cố tình hoạt động tại thành phố Sầm Sơn.
Tình trạng xe điện bốn bánh hoạt động lộn xộn bát nháo không chỉ diễn ra tại biển Sầm Sơn.
Khu du lịch Hải Tiến, Hoàng Hóa cũng đã và đang diễn ra tình trạng này.
Theo đại diện đội cảnh sát giao thông công an huyện Hoàng Hóa cho biết, vấn đề xe điện bốn bánh tại khu du lịch Hải Tiến diễn ra rất phức tạp và khó quản lý.
Thế thì hiện tại bây giờ là năm 2017 thành lập là 120 xe của ba công ty.
Năm 2018 tiếp tục tăng thêm 60 phương tiện nữa.
Nhưng mà qua cái rà soát phương tiện mà xe điện tham gia giao thông hiện tại bây giờ đối với 120 xe.
Thì hầu như tất cả các xe.
Này lùi xe mua xe lại xe cũ.
Không đảm bảo chất lượng, không đảm bảo kỹ thuật.
Vẫn có các loại xe mà có các loại xe ngoài luồng của công ty.
Số lượng xe cũng không phải là ít, cũng có gần cả trăm chiếc.
Xe đó thì hầu như là dân tự ý mua lại.
Dân tự ý mua lại cho nên là bây giờ cái hoạt động nó là rất là khó mặc dù mình đã tuyên truyền rồi.
Thực tế tại đường ven biển trong khu du lịch Hải Tiến, nhiều loại xe điện hoạt động.
Theo quan sát, hầu hết các lái xe đều không mặc đồng phục.
Xe không có logo nhãn hiệu của các công ty đăng ký được phép hoạt động.
Khi lực lượng chức năng kiểm tra giấy tờ liên quan đến xe.
Thì lái xe không xuất trình được bất cứ loại giấy tờ.
Nào. Phương tiện này là chưa có giấy phép lái xe.
Và hiện tại qua kiểm tra thì giấy tờ xe thì lại không có và đang để ở nhà.
Tăng cường một số cái vấn đề hành vi để thực hiện.
Thứ nhất, đặc biệt với xe điện.
Thứ nhất là phải có giấy phép lái xe.
Thứ hai là xe phải đảm bảo tiêu chuẩn để thực hiện.
Tuyệt đối là chúng ta tăng cường công tác kiểm tra kể cả về ban đêm.
Theo giờ quy định, tập trung vào những cái hành vi là cái tranh giành khách.
Ép giá khách, giá cả anh phải niêm yết công khai.
Thứ hai là tất cả các trang phục phải mặc.
Theo cái lộ trình.
Ba là phải có cái biển hiệu của người được điều khiển.
Trước thực trạng này, cơ quan chức năng, đặc biệt là chính quyền địa phương.
Thành phố Sầm Sơn, huyện Hoàng Hóa cần nhanh chóng vào cuộc.
Để xử lý triệt để vấn nạn lộn xộn xe điện bốn bánh phục vụ tại khu du lịch.
Qua đó thu hút và tạo ấn tượng tốt đẹp cho du khách trong và ngoài nước.
Khi đến đây du lịch tham quan.
Tiếp theo sẽ là những thông tin về truy nã tội phạm.
Kính chào quý vị và các bạn đến với tiểu mục lệnh truy nã.
Thưa quý vị và các bạn, Công an huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với hai đối tượng cùng với tội trộm cắp tài sản.
Đối tượng Lê Tuấn Đại, sinh năm 1990, hộ khẩu thường trú tại xã Tân Dân.
Huyện Kinh Môn, tỉnh Hải Dương.
Và đối tượng Nguyễn Đức Huệ, sinh năm 1989, hộ khẩu thường trú tại khu 9.
Xã Động Lâm, huyện Hạ Hòa, tỉnh Phú Thọ.
Ngoài ra, Phòng Cảnh sát thi hành án hình sự Công an tỉnh Lạng Sơn.
Đã ra quyết định truy nã đối với đối tượng Hà Văn Ngọc, sinh năm 1977.
Hộ khẩu thường trú tại thôn Suối Ngang 1, xã Hòa Sơn, huyện Hữu Lũng, tỉnh Lạng Sơn.
Về hai tội đánh bạc và trốn thi hành án.
Số máy đường dây nóng của cơ quan cảnh sát điều tra Bộ Công an: 069 234 5860.
Hoặc 69 232 1667, luôn sẵn sàng tiếp nhận mọi thông tin phát hiện.
Hoặc có liên quan đến các đối tượng trên.
Quý vị nếu có thông tin, hãy báo ngay cho chúng tôi hoặc cơ quan công an nơi gần nhất.
Mọi thông tin cá nhân của quý vị sẽ được bảo mật và sẽ có phần thưởng cho những thông tin có giá trị.
Pháp luật sẽ xử lý nghiêm mọi hành động bao che chứa chấp các đối tượng.
Tuyệt đối không nên có những hành động truy đuổi hay bắt giữ các đối tượng.
Khi chưa có sự can thiệp của lực lượng công an để bảo đảm an toàn.
Đó là điều quý vị cần phải hết sức lưu ý.
Lệnh truy nã do truyền hình Công an Nhân dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.